Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm corona, Tổng cục Hải quan quyết định tạm thời dừng thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu giao thương với Trung Quốc.
Khiến nhiều mặt hàng nông sản như dưa hấu, thanh long xuất khẩu sang quốc gia này phải quay ngược về Hà Nội để tiêu thụ.
Đây là điểm bán dưa hấu ở phố Khương Thượng, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Từ 3 ngày nay, nhóm thiện nguyện ở phố Khương Trung đã lấy dưa hấu từ các xe container quay ngược từ các cửa khẩu về Hà Nội.
Với giá từ 6 đến 8 nghìn đồng một kg.
Hiện các điểm bán nông sản thiện nguyện như thế này đang được người dân ủng hộ.
Rất là ủng hộ cái chương trình là dưa hấu không thông quan được mà quay về đây bán cho nhân dân như thế này là tôi sẽ ủng hộ cho các cái chương trình bán như này, tôi thích lắm mà cũng rất là ủng hộ, chứ không có kể cả không phải là dưa hấu đâu mà có thời kỳ như là thanh long mà bây giờ mà về đây là chúng tôi cũng ủng hộ ngay. Tôi biết là biên nó đang cấm, thành ra là xe xuất đi nhiều mà không xuất được đi mà phải quay đầu lại. Thì.
Ở đây là tôi gọi là hỗ trợ bán giúp dân thôi, thu được đồng nào thì giúp dân được đồng đấy.
Như bình thường nhà tôi hay mua ấy thì là rẻ nhất là 15.000 một cân, còn chưa bao giờ mua đến 12, 12 cùng lắm là 12.000, còn đâu toàn phải mua 15.000.
Còn như cái giá 8.000 này gọi là cố gắng là thu được.
Bao nhiêu vốn về cho, cố gắng thu được đến đâu tiền về cho dân là đến đấy.
Không chỉ dưa hấu, nhiều mặt hàng nông sản khác cũng bị rớt giá như thanh long, mít thái.
Bởi gần đây thị trường Trung Quốc giảm nhập khẩu do cả hai nước đang nỗ lực phòng chống coronavirus.
Để ứng phó với ảnh hưởng từ dịch cúm corona đến tiêu thụ, xuất khẩu nông sản.
Bộ Công Thương phối hợp các hiệp hội ngành hàng, doanh nghiệp đẩy mạnh tổ chức xúc tiến thương mại.
Đưa hàng hóa nông sản vào tiêu thụ trong các hệ thống, chuỗi siêu thị lớn, ưu tiên thị trường nội địa.
Cùng với đó là khuyến khích các doanh nghiệp đẩy mạnh nâng cao chất lượng bảo quản và chế biến nông sản.